Cho những người thân của mình. Thưa quý vị, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có quyết định đưa vụ án bé gái sinh năm 2013 đã bị bạo hành dẫn đến tử vong ở quận Bình Thạnh ra xét xử. Và theo dự kiến, phiên tòa được xử kín vào ngày 21 tháng 7 tới.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử là Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1995, bị truy tố về tội giết người và hành hạ người khác theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Có mức hình phạt cao nhất là tử hình. Cơ quan công tố cũng xác định Trang phạm tội với động cơ đê hèn, có tính chất côn đồ.
Và liên quan tới vụ án Nguyễn Kim Trung Thái sinh năm 1985 là cha ruột của bé gái bị xét xử về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi của Trang và Thái gây bất bình cho nhân dân, bị dư luận xã hội lên án, do vậy cần phải xử lý nghiêm để răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đang xác minh điều tra làm rõ vụ mua bán tàng trữ hơn 1.000 linh kiện súng tự chế.
Sáng 27 tháng 6, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Anh Tuấn, trú tại huyện Tân Yên, đang giao dịch mua bán linh kiện súng PCP.
Kiểm tra nhà Tuấn, lực lượng chức năng thu giữ hơn 1.000 linh kiện để lắp ráp loại súng này, không có hóa đơn chứng từ.
Bước đầu xác định Tuấn giao bán linh kiện dùng để lắp ráp súng PCP cho một số đại lý ở huyện Tân Yên, Yên Thế, tỉnh Bắc Giang và một số đại lý ở nơi khác đứng tên mặt hàng như là phụ tùng xe máy, máy móc cơ khí và được ngụy trang kỹ qua nhiều lớp để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Quý vị thân mến, đến với xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, ngoài sự mến khách của đồng bào bản địa, mọi người chắc chắn sẽ cảm nhận được không khí yên bình.
Cùng với sự chuyển mình mạnh mẽ của vùng đất nơi phên dậu Tổ quốc.
Thanh Thủy có sự thay đổi như ngày hôm nay, ngoài sự nỗ lực của người dân, chính quyền địa phương còn có sự đóng góp rất lớn từ những chiến sĩ công an chính quy về địa bàn.
Theo chủ trương đưa công an chính quy về xã của Bộ Công an, mỗi cán bộ chiến sĩ nơi đây đang hàng ngày nỗ lực bám địa bàn, phát huy tốt vai trò là chỗ dựa tin cậy của quần chúng nhân dân, giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự, an ninh biên giới.
Công tác tại đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Hơn 8 tháng nay, được điều động về công tác tại xã Thanh Thủy, một trong những xã biên giới trọng điểm về an ninh trật tự của huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Với Thượng úy Phạm Đức Thăng, công việc hoàn toàn mới lạ nhưng đem lại cho anh rất nhiều trải nghiệm.
Trước kia thì chúng tôi là cán bộ của Cục Kế hoạch Tài chính Bộ Công an, thì cái trọng tâm công việc của chúng tôi là liên quan đến công tác tài chính kế hoạch.
Nhưng mà khi về địa bàn cơ sở thì là thứ nhất đây là một cái địa bàn xã vùng ba biên giới.
Đặc biệt là về trọng điểm phức tạp.
Về an ninh trật tự nên là cái việc an ninh trật tự trên địa bàn cũng có nhiều cái phức tạp.
Nhiều đối tượng, nhiều tình huống mà chúng tôi trước kia là đối với chúng tôi là cũng không nghĩ là nó cũng.
Mình sẽ là gặp, và sau khi mà lên đến thực tế địa bàn thì chúng tôi đã gặp.
Với phái nam khi về địa bàn biên giới đã có những vất vả.
Nhưng với Thượng úy Trịnh Thị Phượng thì có lẽ về biên giới còn là vì cái duyên với nghề.
Trẻ tuổi, nhiệt huyết, sâu sát địa bàn, gần gũi với nhân dân.
Đó là những lời nhận xét và tình cảm mà các cấp lãnh.
Đạo chính quyền địa phương và người dân dành cho chị.
Công an chính quy cũng đã tạo một cái điều kiện là để cho một đồng chí nữ.
Về đây thì với đồng bào chúng tôi thì có những cái người phụ nữ người ta rất là khó khăn về hiểu biết.
Cho nên là có một đồng chí nữ là người công an thì lại về phụ trách tại địa bàn xã Thanh Thủy.
Thì chúng tôi cảm thấy đấy là một cái điều rất là tốt và là một cái sự rất là may mắn.
Để cho địa phương chúng tôi để bà con học.
Hỏi đối với người phụ nữ sống trên địa bàn xã Thanh Thủy có thể hiểu về pháp luật hơn.
Có được những cảm nhận tốt đẹp đó từ phía người dân.
Lực lượng công an xã Thanh Thủy đã phát huy vai trò xung kích.
Nắm bắt tình hình, nắm địa bàn, bám cơ sở, thực hiện ba bám bốn cùng với đồng bào.
Xác định được cái nhiệm vụ công tác dân vận là công tác trọng tâm.
Thì chúng tôi triển khai những cái mặt công tác.
Tuyên truyền vận động người dân chấp hành.
Pháp luật. Người dân cũng có cái sự đồng tình ủng hộ.
Và qua đó thì cũng cung cấp được cho lực lượng công an xã.
Những thông tin có giá trị để mà đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Có công an chính quy về địa phương thì phải nói là tình hình an ninh trật tự.
Cũng như các cái an ninh tội phạm thì phải nói là nó giảm đáng kể.
Và thực hiện tốt quy chế phối hợp và tuyên truyền cho người dân hiểu.
Về cái đường lối chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật, cho nên người dân cũng giảm được cái vi phạm pháp luật.
Cùng với sự bình yên nơi địa bàn biên giới.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an xã Thanh Thủy nói riêng, công an tỉnh Hà Giang nói chung.
Có lẽ đối với họ, tình cảm, sự tin tưởng của các cấp lãnh đạo và người dân.
Mới là món quà quý giá nhất.
Đây sẽ là nguồn động viên, động lực để lực lượng công an xã tiếp tục nỗ lực.
Phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng 75 năm ngày thành lập ngành y tế Công an Nhân dân.
Cục Y tế, Bộ Công an đã tổ chức hội thao kỹ thuật sáng tạo y tế Công an Nhân dân.
lần thứ nhất năm 2022.
Vào sáng ngày hôm qua, ngày 27 tháng 6, hội thao khu vực phía Bắc đã diễn ra.
Với phần thao diễn trực tiếp của Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Tham dự hội thao lần này, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an tham gia 5 đề tài kỹ thuật mới như.
Đánh giá kết quả điều trị.
Sỏi tiết niệu bằng phương pháp tán sỏi ngoài cơ thể, kết hợp bài thuốc y học cổ truyền.
Chế tạo khung tập đứng tập đi cho bệnh nhân liệt nửa người do tai biến mạch máu não.
Cải tiến dụng cụ nghiên cứu ngải trong điều trị bệnh tắc tia sữa.
Đánh giá tác dụng giảm đau của cao thấp khớp BCA trên bệnh nhân thoái hóa khớp gối nguyên phát.
Chế tạo khung tập khớp vai cho bệnh nhân hạn chế vận động khớp vai.
Đây là những kỹ thuật mới được Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an ứng dụng hỗ trợ điều trị cho bệnh nhân hiệu quả.
Hội thao nhằm tạo phong trào thi đua sôi nổi, giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm về chuyên môn giữa các y bác sĩ của các bệnh viện trong Công an Nhân dân.
Qua đó tạo sự gắn kết và phát huy tính sáng tạo của y tế công an nhân dân.
Thưa quý vị, Festival Huế năm 2022 đánh giá quá trình 22 năm sự kiện này được tổ chức.
Và trở thành sự kiện văn hóa quốc gia có tầm vóc quốc tế.
Khác với những lần tổ chức trước đó, người dân có thể thỏa sức thưởng thức những tiết mục nghệ thuật hoành tráng.
Với hình thức biểu diễn, sân khấu thay đổi nhằm tăng tính tương tác để mỗi người dân và du khách đều có thể trở thành chủ thể trong chuỗi hoạt động của festival.
Lễ hội khinh khí cầu Cố đô Huế nhìn từ bầu trời là một trong số hoạt động được người dân chờ đón.
Đúng như tinh thần của ban tổ chức, tất cả hoạt động chính lẫn hưởng ứng đều được tổ chức ở những điểm công cộng như thế này.
Nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho du khách tham gia và trải nghiệm.
Festival bốn mùa trên thực tế là cách tiếp cận mới.
Các lễ hội diễn ra quanh năm thời gian qua.
Nay được hệ thống lại, hướng đến hình thành sản phẩm du lịch phù hợp với từng mùa trong năm.
Mục tiêu hướng đến là đáp ứng nhu cầu mới của công chúng và du khách gần xa.
Các chuỗi hoạt động.
Chủ yếu là hướng về cộng đồng với các hoạt động được chia ra các mùa để phù hợp cho công tác tổ chức.
Cũng như là cái khách du lịch được tiếp cận một cách dễ dàng hơn đối với các lễ hội festival.
Và đây là một định hướng rất là phù hợp trong cái điều kiện mà chúng ta vừa trải qua một cái đợt dịch.
Cái xu thế biến động trong cái cách thức đi du lịch của khách du lịch.
Cũng như trong cái điều kiện mà chúng ta phải thích ứng.
Đây cũng là cái hình thức giúp cho du khách và các đơn vị lữ hành có nhiều cơ hội, nhiều lựa chọn đến Huế.
Và đó cũng giúp cho cái lượng khách đến Huế nó duy trì đều đặn và không có những cái giai đoạn cao quá cao hoặc là quá thấp điểm.
Festival bốn mùa, chính quyền đóng vai trò hoạch định, người dân làm chủ, góp phần tăng tính hấp dẫn của điểm đến.
Festival Huế còn thúc đẩy việc tạo ra các hình thái dịch vụ, góp phần đa dạng hóa các sản phẩm du lịch.
Thu hút du khách, phát triển kinh tế xã hội để Huế thực sự là thành phố festival đặc trưng của Việt Nam theo đề án của chính phủ.
Thưa quý vị, dù chưa có những thống kê đầy đủ về số lượng những cuốn sách giáo khoa theo chương trình mới không thể tái sử dụng trên cả nước.
Tuy nhiên thì một số chuyên gia cho rằng mức thiệt hại mà số sách này.
Gây ra có thể lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Vâng ạ, có thể thấy thời gian qua, việc đổi mới sách giáo khoa gây ra không ít bức xúc, còn bởi nhiều điểm chưa phù hợp, nhất là vấn đề lãng phí.
Đã có rất nhiều đề xuất từ các chuyên gia xung quanh vấn đề này với mong muốn là làm sao giảm bớt gánh nặng kinh tế lên vai phụ huynh.
Nội dung này sẽ được chúng tôi làm rõ trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Kể từ khi áp dụng một chương trình nhiều bộ sách giáo khoa, mỗi năm mỗi địa phương chọn một bộ.
Và cùng một nơi có thể năm sau cũng không giống năm trước.
Điều này khiến cho sách giáo khoa khó tái sử dụng, phải bỏ chỉ sau một năm học. Do cái tình hình dịch bệnh thì là kinh tế đi xuống, thu nhập của mỗi nhà cũng giảm, thế nên là khi mà mua sách thì tôi cũng hạn chế những cái sách tham khảo. Trước kia khi mà tôi đi học ấy, thì anh chị mua một bộ sách giáo khoa để lại cho các em học thì nó đỡ lãng phí rất là nhiều. Như bây giờ con.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh cho rằng chi phí cho sách giáo khoa tăng quá cao ở một số trường.
Phần lớn là do khối lượng tài liệu tham khảo và sách tùy chọn.
Nói là không bắt buộc, nhưng có một thực tế là ở nhiều trường.
Và giáo viên hàng năm vẫn kê danh sách các loại sách tham khảo một cách vô tội vạ và khuyến nghị học sinh mua.
Những mối lo của phụ huynh là hoàn toàn chính đáng trong bối cảnh kinh tế đang gặp nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, rất nhiều người dân mong muốn.
Sớm thực hiện việc cho học sinh mượn sách giáo khoa. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông, theo ông, những cái lý do vì sao khiến cho phụ huynh bức xúc xung quanh câu chuyện sách giáo khoa ạ? Đó là vấn đề bán kèm sách tham khảo vào trong sách giáo khoa mà không bán lẻ bộ sách giáo khoa, không bán lẻ từng cuốn sách giáo khoa mà bán kèm trong một cái gói mà như phản ánh.
Đã đưa rất là nhiều rồi. Thì cái giá sách giáo khoa ở trong cái gói bán kèm đó.
Nó chỉ chiếm tỷ trọng khoảng 1/3 thôi.
Như vậy là 2/3 là kèm sách tham khảo và kể cả những thiết bị học tập.
Ví dụ thiết bị học môn tiếng Việt, thiết bị học môn toán, vân vân.
Và nó lãng phí ở cái chỗ là rất nhiều phụ huynh phản ảnh.
Sau khi mua cái gói bán kèm đó, sau một năm học.
Thì có quá nhiều những tài liệu tham khảo ở trong gói này mà con mình không sử dụng đến.
Thì đấy là điều mà vừa gây lãng phí cho xã hội mà vừa gây bức xúc trong nhân dân.
Vâng, vừa qua thì Bộ trưởng Bộ Giáo dục có ban hành chỉ thị 641.
Yêu cầu tất cả các phòng giáo dục không được ép phụ huynh cũng như là học sinh mua sách tham khảo.
Và những dụng cụ học tập mà không liên quan đến vấn đề dạy học.
Vậy thì theo ông, chỉ thị này sẽ có ý nghĩa như thế nào ạ?
Điều này thì thực ra mà nói là từ năm.
Thì đã có thông tư chứ không phải chỉ thị của Bộ trưởng mới đây.
Thì chỉ thị bao giờ cũng thấp hơn thông tư, thì thông tư từ 2014 rồi.
Nhưng mà chúng ta hình dung rằng là từ năm 2014 đến bây giờ là 8 năm.
Tình hình đó vẫn tiếp diễn và thậm chí càng ngày càng nóng bỏng hơn.
Vậy thì cái hiệu quả của chỉ thị này ấy, chúng ta phải xem rằng là cách quản lý như thế nào.
Bộ ra chỉ thị, sở ra chỉ thị, nhưng cái kiểm soát việc thực hiện chỉ thị này như thế nào mới là quan trọng.
Và tôi đề nghị là không phải chỉ riêng ngành giáo dục thực hiện chỉ thị này.
Mà đề nghị sự hỗ trợ.
Của bên quản lý thị trường.
Điều này thì lại là ở các ủy ban nhân dân cần chỉ đạo phối hợp để mà cùng quản lý.
Rõ ràng như ông vừa chia sẻ thì chúng ta thấy rằng Bộ Giáo dục đã có những cái chỉ thị.
Hay là những cái mệnh lệnh để quy định về vấn đề mua sách giáo khoa.
Vậy thì những cái lý do vì sao mà dù có những cái chỉ thị như vậy.
Nhưng mà các trường thì vẫn không thực hiện đúng theo như yêu cầu ạ.
Có khá nhiều giáo viên chủ nhiệm có tâm sự rằng.
Mặc dù em thấy điều này cực kỳ vô lý nhưng không làm không được, bởi vì.
Như nhà trường chủ trương từ hiệu trưởng thì nhiều giáo viên chủ nhiệm lớp.
Bắt buộc phải trở thành những người gần như là trung gian và là cái người cuối cùng, đúng không?
Đi bán sách cho học sinh.
Và vì vậy cho nên là về mặt nào đó thì cái vị trí của nhà giáo là bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vì vậy cho nên là cái chỉ thị mà cấm bán kèm ép phụ huynh mua.
Ngoài cái ý nghĩa để mà những gia đình nghèo không bị áp lực.
Hoặc là chúng ta không phải chi tiêu lãng phí vào những cái sách mà có khi là cả một năm học không dùng bao giờ ra.
Thì nó còn có một cái ý nghĩa cực kỳ quan trọng, đó là giữ hình ảnh của ngành giáo dục, giữ hình ảnh cho giáo viên và nhà trường.
Vâng thưa ông, vậy thì đâu sẽ là giải pháp để tránh cái tình trạng lãng phí sách giáo khoa như hiện nay?
Về nguyên tắc là các cái đơn vị kinh doanh trong lĩnh vực này cần phải có một cái lương tâm về nghề nghiệp.
Chúng ta biết rằng là đã kinh doanh thì ai cũng muốn lãi, nhưng vấn đề không phải lãi bằng mọi cách.
Lãi bằng cách tức là gần như là móc túi của cái người dùng.
Mà trong đó có.
Cả những người nghèo nữa. Thì tôi nghĩ rằng là đấy là những nhà kinh doanh không có lương tâm.
Có lẽ rằng là đến lúc chúng ta phải thức tỉnh lương tâm của những nhà kinh doanh, mà đặc biệt là trong ngành giáo dục.
Các bạn nên nhớ rằng tôi ấy, cũng tham gia những cái sản phẩm dành cho giáo dục, nhưng mà chúng ta phải hình dung là vì học sinh lên trên hết.
Các bạn có thể thấy rằng là khá nhiều những sản phẩm của tôi là miễn phí, thậm chí là miễn phí.
Hoặc là dùng các nhà đầu tư, dùng các nhà tài trợ để hỗ trợ để mà cái chi phí đến người dùng.
Đến giáo viên, đến học sinh là thấp nhất.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng ạ, trước khi đến với mục điểm báo, mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số chính sách đáng chú ý sắp có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7 tới, người dân toàn thành phố Hà Nội sẽ có thể đăng ký trực tuyến các dịch vụ đăng ký khai sinh, đăng ký khai tử.
Đăng ký kết hôn trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công thành phố. Ubnd thành phố.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại

Nâng cao chất lượng giáo dục đại học, nghiên cứu ý kiến cử tri, nhân dân và đại biểu Quốc hội, thiết kế môn lịch sử trong chương trình giáo dục cấp trung học phổ thông.
Bao gồm cả phần bắt buộc và phần lựa chọn một cách hợp lý, khoa học, đảm bảo hiệu quả cao nhất trong việc giáo dục truyền thống và phát triển nhân cách cho học sinh. Quý vị đang theo dõi.